Trong lúc này, để sẵn sàng cho việc phát hiện ứng phó với virus corona, các tỉnh thành và nhiều doanh nghiệp trên cả nước đã thực hiện việc ngưng đón và phục vụ du khách đến từ Trung Quốc, đồng thời kích hoạt hệ thống phòng chống dịch.
Từ ngày mùng 4 Tết Canh Tý, nhiều doanh nghiệp đón và phục vụ khách Trung Quốc tại Khánh Hòa sẽ tạm ngưng hoạt động do ảnh hưởng virus corona.
Còn tại Nghệ An, UBND tỉnh này đã có văn bản hỏa tốc gửi các sở ngành về việc lập chốt tại các cửa khẩu nhằm phòng chống ảnh hưởng virus corona.
Tại tỉnh Lào Cai, tạm ngừng xuất nhập cảnh khách du lịch qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai đến các vùng của Trung Quốc có nguy cơ lây nhiễm dịch viêm phổi cấp do chủng virus corona.
Tương tự, tỉnh Bình Thuận, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng kích hoạt đội đáp ứng phòng chống dịch thực hiện giám sát, điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm tất cả các trường hợp bệnh nghi ngờ theo định nghĩa của ca bệnh.
Trước đó, Bộ Y tế đã kích hoạt toàn bộ hệ thống giám sát điều trị, đặc biệt ngành y tế đã tăng cường công tác giám sát dịch bệnh tại các cửa khẩu.
Các cơ sở y tế sẵn sàng tiếp nhận cách ly, điều trị bệnh nhân, phòng chống lây chéo trong các bệnh viện và lây nhiễm từ người bệnh sang nhân viên y tế.